Từ đầu tháng 8 đến nay, liên tục các bệnh truyền nhiễm như tay, chân miệng, viêm não Nhật Bản, viêm phế quản.
Và hiện nay là bệnh sởi đang lây lan nhanh chóng và có nhiều diễn biến phức tạp ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Hơn một tháng nay, chị Hoàng Thị Thương, 35 tuổi, ở huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Phải đưa con Hoàng Khôi Đang, 13 tháng tuổi đi điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Từ viêm phổi cấp, hiện nay cháu đã bị lây nhiễm chéo bệnh sởi rất nặng ở độ.
3, độ 4. Mới đầu là sốt với lại lở từ trong miệng, lở trong cổ họng lở ra là không có ăn uống gì hết mà toàn sốt thôi.
Xong bắt đầu là mới lên hột hột ở mặt với lại tay chân mấy hột, xong dần dần là nó nổi hết lên người.
Nhiều bệnh nhi khác hiện đang điều trị tại Bệnh viện Nhi Đồng 1 cũng có biểu hiện rất nặng.
Bệnh viện phải cách ly để tránh lây lan.
Nó bị sốt vỡ hai ba.

mà muốn nó bao hấp

Muốn cho nó mau hết bệnh đi, rồi em đi làm. Các em đi khám bệnh viện tư nhân xong cái người ta kêu là không sao hết. Để tới nó sốt 38 độ em mới chuyển xuống đây và bác sĩ cho nhập.
Tại khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi Đồng 1 và khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi Đồng.
Hiện vẫn còn hơn 150 bệnh nhi đang điều trị bệnh sởi.
Các ca mắc bệnh sởi đa số do các cháu chưa được tiêm phòng đầy đủ.
Thường thường là cái mùa sởi về đúng mùa của nó là khoảng từ tháng 12 đến tháng 2.
cho nên bây giờ mới là có tháng mười hai
Thôi. Thành ra nếu mà mình không phòng ngừa tốt á thì cái số ca nó sẽ còn tăng.
Sởi sau khi ra ban vẫn còn sốt và có thể có những cái biến chứng viêm phổi, thậm chí là viêm não.
Có một số trường hợp ở em bé mà cơ địa miễn dịch kém có thể gây tử vong.
Với thời tiết diễn biến phức tạp, mưa nắng thất thường như hiện nay là điều kiện thuận lợi.
Để các loại dịch bệnh lây lan, để chủ động phòng chống bệnh sởi.
Phụ huynh cần cho trẻ tiêm chủng phòng bệnh tại các điểm tiêm chủng.
trong chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Khi phát hiện triệu chứng nghi ngờ bệnh sởi như sốt, phát ban, mắt đỏ, chảy nước mũi.
Cần đến các cơ sở y tế để được chẩn đoán và điều trị sớm, tránh bị biến chứng.